Chỉ đạo công an các cấp phối hợp với ngành y tế tổ chức xác nhận thông tin dữ liệu tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Công an thành phố chủ trì phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Y tế và các đơn vị liên quan.
Thực hiện công tác bảo đảm an ninh mạng, bảo mật thông tin cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
và thông tin cá nhân của người dân theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo các đơn vị trực thuộc và lực lượng liên quan chịu trách nhiệm giả soát các danh sách đối tượng tiêm chủng.
Thuộc phạm vi quản lý. Phối hợp với các cơ sở tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn.
Để thực hiện đối chiếu, bổ sung thêm thông tin tiêm chủng và ký xác nhận theo nội dung.
Tại công văn số 1908 bit cntt của Bộ Y tế.
Hộ chiếu vaccine được xem là bước đi mới khi tình hình dịch bệnh ở Việt Nam đang có những chuyển biến tích cực.
Để chính sách đạt được hiệu quả tốt nhất, cần có thêm sự hợp tác và ủng hộ từ phía người dân bằng những hành động cụ thể.
Sau khoảng thời gian ngưng trệ vì dịch bệnh, thành phố Hồ Chí Minh đang từng ngày vực dậy về mọi lĩnh vực.
Số ca mắc mới giảm, số người được chữa khỏi liên tục tăng.
Đây cũng là lúc tái cơ cấu điều trị COVID-19 để thích ứng với tình hình mới.
Theo đó, tính đến đầu tháng 5 năm 2022, tình hình dịch COVID-19 tại tp hcm đã được kiểm soát.
Hiện thành phố chỉ còn dưới 5 trường hợp F đang điều trị, chủ yếu là tại nhà.
Số ca nặng cần thở máy xâm lấn tiếp tục giảm, hiện nay chỉ còn dưới 20 ca.
Trong 3 tuần qua, không có ca tử vong do covid mười chín.
Cũng theo Sở Y tế tp hcm, hiện thành phố chỉ còn một phường xã có cấp độ dịch 2.
Tất cả đều đạt cấp độ một.
Thành phố dự kiến triển khai kế hoạch tổ chức lại hệ thống thu dung điều trị COVID mười chín theo hướng sau.
Một là ngưng hoạt động các trạm y tế lưu động.
Việc quản lý f tại nhà hiện nay do các trạm y tế cơ sở đảm trách với sự trợ giúp của các công cụ chuyển đổi số.
Tập trung chủ yếu vào việc quản lý và chăm sóc những người thuộc nhóm nguy cơ.
Hai là đối với các bệnh viện giã chiến tuyến huyện.
Nếu trong giai đoạn cao điểm dịch đã sử dụng tạm một cơ sở chức năng làm bệnh viện giã chiến.
Thì hoàn trả công năng ban đầu.
Đồng thời các quận huyện phải có kế hoạch sẵn sàng mở lại bệnh viện giã chiến trong trường hợp số f tăng cao trở lại.
Ba là tất cả bệnh viện trên địa bàn thành phố phải thực hiện đồng thời hai chức năng.
Vừa thực hiện công tác khám chữa bệnh thông thường, vừa thành lập khoa hoặc đơn vị điều trị covid mười chín.
Bốn là bệnh viện Bệnh nhiệt đới, các bệnh viện Nhi đồng 1, 2 và Nhi đồng thành phố.
Cùng với các bệnh viện trung ương trên địa bàn thành phố như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Thống nhất.
Bệnh viện Quân y 175 là các bệnh viện tuyến cuối về điều trị covid mười chín.
Năm là giải thể các bệnh viện giã chiến thành phố đã tạm ngưng hoạt động trước đó.
Đối với các bệnh viện giã chiến ba tầng còn hiện hữu của thành phố.
Duy trì hoạt động bệnh viện giã chiến 3 tầng số 13, tạm ngưng hoạt động giã chiến 3 tầng số 14 và 16.
Ngưng hoạt động tầng 3 của Bệnh viện giã chiến 3 tầng Tân Bình do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Trước đó, trong cao điểm phòng chống dịch COVID-19 từ tháng 7 đến giữa tháng 9 năm 2021.
Tp hcm đã thành lập 32 bệnh viện giã chiến, 42.798 giường và chuyển công năng 64 bệnh viện.
Cùng với đó, ngành y tế tp hcm đã huy động nhiều loại hình bệnh viện tham gia phòng chống dịch.
Một kỳ thi trung học phổ thông nữa lại về.
Dù tình hình dịch bệnh đã có những chuyển biến tích cực.
Thế nhưng vẫn còn không ít những sĩ tử lo lắng vì đang là F.
Vừa qua, Bộ Y tế đã có góp ý phương án tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Cho các học sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Trước đó, Bộ Y tế nhận được công văn số 1611 BGDT QLCL của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về việc góp ý phương án tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Cho các học sinh bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Sau khi nghiên cứu, Bộ Y tế đã góp ý về một số biện pháp bảo đảm an toàn.
trong phòng chống dịch covid mười chín
Cụ thể, tổ chức phòng thi tốt nghiệp trung học phổ thông riêng cho thí sinh F theo dõi.
Cách ly tại nhà nếu có nguyện vọng.
Thí sinh thuộc diện tiếp xúc gần F1 được tham dự kỳ thi cùng với các thí sinh không bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Thí sinh thuộc diện ca bệnh giám sát, ca bệnh nghi ngờ được tham dự kỳ thi.
Hội đồng thi tổ chức cho thí sinh thuộc diện ca bệnh nghi ngờ thi tại các phòng thi riêng.
đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín.
Thí sinh thuộc diện ca bệnh xác định f, nếu thí sinh đang được theo dõi.
Điều trị nội trú tại cơ sở y tế trong thời gian diễn ra kỳ thi, không thể tham dự kỳ thi.
Sẽ được đặc cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trường hợp thí sinh có nguyện vọng dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ được tổ chức thi vào đợt thi khác. Nếu thí sinh là F0 đang được theo dõi cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Trong thời gian diễn ra kỳ thi sẽ được xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trường hợp thí sinh có nguyện vọng dự thi, phải có đơn xin dự thi của thí sinh.
Và ký xác nhận đồng ý của phụ huynh học sinh hoặc người giám hộ.
trong đó có nội dung thí sinh cam kết thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Hội đồng thi tổ chức cho thí sinh thuộc diện ca bệnh xác định f nêu trên.
Thi tại các phòng thi riêng, đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín.
Cả thí sinh, cán bộ coi thi, chấm thi, giám sát đều phải thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch.
Về yêu cầu đối với các thí sinh thuộc diện tiếp xúc gần F1, ca bệnh nghi ngờ.
Các bệnh xác định là F tham dự kỳ thi, Bộ Y tế nêu rõ.
Phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín khi đến dự thi tại điểm thi.
và trong quá trình di chuyển từ nơi ở đến nơi dự thi và ngược lại.
Như đeo khẩu trang, thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch hoặc dung dịch sát khuẩn tay nhanh.
Hạn chế tiếp xúc gần với người khác nếu có thể.
Chỉ được phép bỏ khẩu trang trong khi làm bài thi, khi phát biểu phải đeo khẩu trang.
Yêu cầu đối với cán bộ coi thi và cán bộ giám sát tại các phòng thi dành cho thí sinh thuộc diện ca bệnh nghi ngờ.
Phòng thi dành cho thí sinh thuộc diện ca bệnh xác định.
Theo Bộ Y tế, tùy theo tình hình thực tế, bố trí cán bộ coi thi và cán bộ giám sát cố định cho tất cả các buổi thi nếu có thể.
Tại những phòng thi dành cho thí sinh thuộc diện ca bệnh nghi ngờ, phòng thi dành cho thí sinh thuộc diện ca bệnh xác định.
Các cán bộ làm thủ tục thi, coi thi phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng hộ cá nhân trong suốt quá trình làm thủ tục thi và coi thi.
Thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch hoặc dung dịch sát khuẩn tay nhanh.
Bố trí kíp trực y tế tại các địa điểm thi để kịp thời sơ cấp cứu và xử lý các tình huống phát sinh.
Các cán bộ tham gia dọc phách, chấm các bài thi của các thí sinh thuộc diện các bệnh nghi ngờ, các bệnh xác định.
Phải sử dụng phương tiện phòng hộ cá nhân và thải bỏ đúng quy định, thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch hoặc dung dịch sát khuẩn tay nhanh.
Công tác vệ sinh môi trường tại các điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông như thế nào?
Theo Bộ Y tế, cần triển khai các hoạt động vệ sinh trường lớp phòng thi ngay sau khi kết thúc kỳ thi.
Riêng đối với các phòng thi của các thí sinh thuộc diện ca bệnh nghi ngờ, phòng thi của các thí sinh thuộc diện ca bệnh xác định.
Phải được tổ chức vệ sinh khử khuẩn ngay sau mỗi buổi thi.
Bố trí dung dịch sát khuẩn ngay tại vị trí thuận tiện cho người sử dụng, có đủ nước sạch và xà phòng tại khu vực vệ sinh.
Bố trí thùng đựng rác có nắp đậy để thu gom, xử lý rác bảo đảm vệ sinh.
Bộ Y tế cũng nêu rõ, việc xác định ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định F, người tiếp xúc gần F1.
Thực hiện theo hướng dẫn tại công văn số 1909 bit gp ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Về việc điều chỉnh định nghĩa ca bệnh covid mười chín và biện pháp y tế đối với ca bệnh covid mười chín và người tiếp xúc gần.
Đây có lẽ là khoảng thời gian áp lực nhất đối với các thí sinh.
Thế nhưng điều quan trọng nhất vẫn là giữ tâm thế thật vững vàng, đảm bảo sức khỏe và tập trung ôn thi.
Để có được kết quả cao mới là điều quan trọng nhất.
Dịch bệnh COVID-19 đã có những chuyển biến tích cực.
Việt Nam đang từng ngày ổn định mọi mặt.
Bù cho gần 2 năm chiến đấu vì dịch bệnh.
WHO vừa qua đã lên kế hoạch nhằm kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch COVID-19 trong năm 2022.
Theo các chuyên gia, đây là giai đoạn chuyển tiếp của Việt Nam để đảm bảo mục tiêu kép.
Vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Bộ Y tế đang tiếp tục tổng hợp ý kiến của các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Và các cơ quan liên quan để hoàn thiện xây dựng phương án bảo đảm công tác y tế ứng phó với các tình huống dịch covid mười chín.
Trên cơ sở kế hoạch đáp ứng và phòng chống nhằm kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch COVID-19 trong năm 2022.
Được Tổ chức Y tế Thế giới WHO ban hành vào ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Tham khảo kế hoạch đáp ứng của một số quốc gia và thực tiễn tình hình dịch bệnh tại Việt Nam.
Đồng thời nghiên cứu, đánh giá, giả soát các quy định pháp luật và căn cứ tình hình dịch.
Để chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Theo ý kiến các chuyên gia, diễn biến đại dịch COVID-19 khó lường.
Do vậy, WHO đã có nhiều kịch bản để đáp ứng với diễn biến của dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cho rằng.
Việt Nam đang trong giai đoạn chuyển tiếp và chuẩn bị các kịch bản.
Các biện pháp chủ động và đáp ứng dịch bệnh phù hợp.
Theo đó, WHO cũng đưa ra các kịch bản trong thời gian tới.
Như có những đợt bùng phát ít nghiêm trọng hơn khi khả năng miễn dịch suy giảm.
Có thể cần mũi tiêm vaccine nhắc lại cho người có nguy cơ cao nhất.
Hay nguy cơ dịch có thể diễn biến theo mùa, giống như cúm mùa.
Kịch bản đáng chú ý nhất của WHO là khả năng xuất hiện những biến thể mới.
Của virus SARS-CoV-2 trong tương lai, nhưng gây bệnh ít nghiêm trọng hơn.
Kháng thể duy trì lâu dài hơn mà không cần tiêm vaccine nhắc lại.
hoặc không có thay đổi đáng kể với các vaccine hiện có.
Tuy nhiên, WHO cũng cảnh báo, kịch bản tồi tệ nhất là virus có thể biến đổi.
Với những đe dọa mới như khả năng lây truyền cao hơn, gây bệnh nặng hơn.
Tính nghiêm trọng cao hơn.
Trong trường hợp này, vaccine kém hiệu quả hơn, khả năng khỏi bệnh.
Và miễn dịch sẽ suy yếu nhanh chóng.
Theo đó, có thể có cần một loại vaccine mới để tiêm mở rộng.
Trong đó ưu tiên các nhóm dễ bị tổn thương.
Dù có kịch bản kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch COVID-19.
WHO vẫn kêu gọi các nước tăng cường giám sát để phát hiện và cảnh báo sớm.
Những dấu hiệu thay đổi của virus.
Theo tôi, khuyến cáo của WHO vẫn chú trọng vào biện pháp tiêm chủng.
Qua đây chúng ta có thể thấy WHO chưa chắc chắn và khó dự báo được.
Những biến đổi của SARS-CoV-2, của đại dịch COVID-19 theo hướng nào.
Những kịch bản của WHO đưa ra theo hướng các nước đã kiểm soát tốt dịch bệnh.
Trong thời gian vừa qua và đã nới lỏng các hoạt động, mở cửa du lịch.
Và cả không yêu cầu khai báo y tế.
Song WHO vẫn cẩn trọng trước đại dịch.
Các kịch bản đưa ra đều có hướng phù hợp nhất, đặc biệt chú trọng đáp ứng bền vững.
Không bị động trước bất kỳ tình huống nào và tập trung vào sử dụng vaccine trong phòng chống dịch.
Vậy Việt Nam cần điều kiện gì về kiểm soát dịch để kết thúc tình trạng khẩn cấp?
Của đại dịch COVID-19 trong năm 2022.
Ông Trần Đắc Phu trả lời báo giới cho hay.
Với diễn biến dịch bệnh cụ thể tại Việt Nam, cùng với hướng dẫn của WHO.
Chúng ta cần tiếp tục theo dõi các thông tin và diễn biến dịch trên thế giới.
Đặc biệt là những biến đổi của virus.
Ngành y tế cần có những cách thức giám sát để nắm được tình hình dịch bệnh.
Việt Nam cần có riêng những kịch bản phù hợp để đáp ứng kịp thời.
và không bị bất ngờ trước bất cứ diễn biến mới của dịch bệnh.
Theo đó vẫn đảm bảo thực hiện mục tiêu kép, vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Với sức khỏe người dân được đặt lên trên hết.
Sau diễn biến dịch COVID-19 mới nhất, Việt Nam đã đưa ra hai kịch bản chống dịch.
Trong đó, có kịch bản theo hướng virus sẽ nhẹ đi và COVID-19 trở thành bệnh thông thường.
Thứ hai là dịch diễn biến trầm trọng hơn.
Theo đó cần tập trung vào chiến lược đáp ứng để chống dịch hiệu quả.
Việt Nam cần một giai đoạn chuyển tiếp để quan sát và theo dõi diễn biến dịch bệnh trên toàn cầu.
Để xác định dịch đi theo hướng nào và quyết định áp dụng phòng chống dịch theo kịch bản nào.
Trong giai đoạn này, chúng ta tiếp tục chiến lược thích ứng linh hoạt.
Đây là chiến lược vô cùng quan trọng khi không chỉ thích ứng linh hoạt.
Hiệu quả trong từng diễn biến dịch, mà còn trong từng kịch bản đáp ứng dịch theo sự thay đổi của virus.
Tôi muốn nhấn mạnh việc đánh giá đúng nguy cơ để đáp ứng đúng.
Bởi đánh giá nguy cơ không đúng, đáp ứng không tới, chúng ta sẽ không kiểm soát được dịch bệnh.
Thực tế trong thời gian chống dịch tại Việt Nam vừa qua.
Có những địa phương đáp ứng quá với những biện pháp thắt chặt phong tỏa.
Gây ra ảnh hưởng tới hoạt động kinh tế.
WHO cũng đã cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch sởi, cũng là bệnh lây qua đường hô hấp.
Chúng ta vẫn cần thực hiện tốt các biện pháp phòng bệnh.
Trong đó, khuyến khích và đề cao phòng bệnh cá nhân như đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Bên cạnh đó, tiêm vaccine cũng cần được lưu ý, thực hiện đúng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong đó cần tiêm nhắc lại cho các đối tượng nào để đảm bảo duy trì miễn dịch.
Dù đất nước đang có những dấu hiệu hồi phục tốt sau dịch bệnh.
Thế nhưng người dân vẫn không nên chủ quan, chủ động phòng dịch và thực hiện đúng nguyên tắc chống dịch.
Để tình hình không chuyển biến xấu đi.
Thưa quý vị, giai đoạn dịch Covid-19, khi con người phải hạn chế tối đa tiếp xúc.
Ai đã đóng một vai trò mới, nói chuyện với bệnh nhân, phát hiện kịp thời bệnh nhân chuyển nặng, đưa cấp cứu.
AI đã thực hiện 2,6 triệu cuộc gọi như vậy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị FPT Trương Gia Bình cho hay, cao điểm tháng 6 và tháng 7 tại Bắc Giang.
Các trợ lý ảo đã tham gia hỗ trợ kiểm soát, sàng lọc và truy vết các ca nhiễm.
Chỉ trong một ngày, chatbot đã thực hiện 120.000 cuộc gọi để truy vết, sàng lọc các ca bệnh.
Số cuộc gọi này nếu để nhân viên y tế làm thì phải mất 60 ngày.
Ông Cường dẫn thêm ví dụ khác.
Trong ngành bán lẻ đã có sự chuyển dịch mạnh mẽ.
Một trong những giải pháp là xây dựng lộ trình chuyển đổi số rất rõ ràng.
Đưa chatbot vào để đáp ứng các nhu cầu khách hàng.
Tiếp cận đa kênh từ chat, call, website, social, chatbot.
Kết quả doanh thu 9 tháng đầu năm 2021 tăng 31% so với cùng kỳ năm 2020.
Doanh thu online tăng 10%, chiếm 1 phần 3 doanh số của doanh nghiệp.
Giảm 80% thời gian khách hàng chờ lấy thuốc tại chuỗi nhà thuốc.
Ông Maxi Miller, giám đốc tư vấn McKinsey Việt Nam cho biết.
COVID-19 đã hình thành nên bốn xu hướng mới.
Đầu tiên, lực lượng lao động thay đổi.
Mọi người điều chỉnh kỹ năng và công việc, tăng tốc trong 2 năm qua.
Rất nhiều công việc chịu ảnh hưởng trên thế giới.
Trong tương lai cần có những kỹ năng mới nhằm tăng thích ứng.
Hành vi người dùng thay đổi rất nhiều.
Hình thức làm từ xa, thương mại điện tử, giao dịch số, tự động hóa, AI được áp dụng rộng rãi.
Theo ông Maximiller, sự phát triển trên nhanh hơn từ 5 đến 7 năm nếu so với giai đoạn không có COVID-19.
Thời gian tới các xu hướng này sẽ tiếp tục như làm việc từ xa, họp ảo, mọi người sẽ di chuyển ít hơn.
Các giao dịch số, thương mại điện tử ngày một phổ biến.
AI, tự động hóa áp dụng thường xuyên nhằm cải thiện vận hành.
Thứ hai là giao tiếp với khách hàng trên các đa kênh hợp nhất, omnichannel.
Đồng thời đưa ra các dữ liệu và khả năng phân tích dữ liệu kịp thời.
Kết quả mang lại cho doanh nghiệp này là năng suất lao động tăng 60%.
Hiện nay trên hệ thống của họ có 1,3 triệu tương tác khách hàng và xử lý gần 3 triệu tin nhắn.
Độ hài lòng của khách hàng được cải thiện rất lớn và 73% nghiệp vụ được giải quyết tự động bằng các công nghệ tự động hóa.
Hiện tại mọi người làm việc từ xa, ví dụ ở các nền kinh tế tiên tiến.
Từ 20 đến 25% người lao động có thể làm việc tại nhà từ 3 đến 4 ngày.
Còn tại Việt Nam, tỷ lệ làm việc từ xa ít hơn.
Thương mại điện tử tăng trưởng rất mạnh ở nhiều quốc gia.
Ví dụ tại Anh, hình thức này chiếm 1 phần tư giao dịch mua bán.
Việc sử dụng AI, tự động hóa tăng lên rất nhiều.
Ông Maximiller cho rằng, trước COVID-19, nhiều công ty thử nghiệm công nghệ nhưng còn chưa biết cách thức vận hành.
Hiện tại thông qua kinh nghiệm, họ có thể áp dụng công nghệ để cải thiện tình hình kinh doanh.
Là chủ đề chính của các cuộc họp ban lãnh đạo.
Điển hình như VA, xe tự hành, máy bay không người lái, trước kia là điều không tưởng.
Nay được áp dụng thành công trên thế giới.
Đây là bước tiến mới của ngành công nghệ.
Thế nhưng để các sản phẩm công nghệ đạt được hiệu quả tối đa.
Con người cần tỉnh táo để không phụ thuộc.
Xin được chuyển sang tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 5, Ủy viên Liên minh châu Âu EU phụ trách vấn đề y tế và an toàn thực phẩm.
Stella Kyriakides cho rằng đại dịch COVID-19 vừa bước sang giai đoạn mới.
nhưng chưa phải là giai đoạn kết thúc.
Trả lời phỏng vấn trên đài phát thanh Broadcasting Corporation của CS Cyprus.
Bà Stella Kyriakides nêu rõ, Ủy ban châu Âu EC đã tuyên bố giai đoạn mới của đại dịch COVID-19.
Nhưng đây chưa phải là giai đoạn kết thúc.
Bình luận về việc hầu hết các nước EU đã dỡ bỏ hoặc nới lỏng phần lớn các biện pháp hạn chế phòng dịch.
Bà Stella thận trọng khuyến nghị các nước thành viên không nên vội chủ quan trước dịch bệnh.
Cảnh báo luôn có nguy cơ xuất hiện đợt bùng phát mới.
Những bình luận trên được đưa ra trong bối cảnh một số nước EU đã bước vào làn sóng dịch bệnh thứ năm.
Trong khi các nhà khoa học cảnh báo một đợt dịch mới trên toàn thế giới có thể xảy ra.
Hiện Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang lưu ý tới những dòng phụ của biến thể Omicron.
Và quan ngại khả năng xảy ra đợt bùng phát dịch bệnh mới trên toàn cầu.
Bà Stella cho biết, EC đang lo ngại trước thực tế rằng vẫn còn 90 triệu người tại các nước EU chưa tiêm phòng.
Và tình trạng nhiều người còn do sự chưa đi tiêm mũi tăng cường sau khi các nước nới lỏng hạn chế.
Bà cho rằng những người này có nguy cơ mắc COVID-19 và trở thành nhân tố góp phần gây ra một làn sóng dịch bệnh mới.
Cũng trong ngày 4 tháng 5, chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc đã kêu gọi người cao tuổi.
Tiếp tục thực hiện xét nghiệm COVID-19 thường xuyên khi vùng này dần nới lỏng các biện pháp giãn cách.
và khôi phục các hoạt động xã hội.
Không một ai có thể lường trước được mối nguy hại của COVID-19, vì thế hãy luôn chủ động phòng tránh dịch bệnh.
Để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Dịch bệnh Trung Quốc vẫn đang diễn biến căng thẳng.
Sau khi Trịnh Châu báo động nguy cơ bùng phát dịch bệnh, Thượng Hải dường như vẫn quyết định phong tỏa.
Cho đến khi không còn ca nhiễm covid mười chín.
Đợt xét nghiệm toàn dân vừa qua, Trung Quốc đã tốn đến 1,7 nghìn tỷ nhân dân tệ.
Giới chức Thượng Hải ngày 4 tháng 5 thông báo ghi nhận 4.982 ca nhiễm COVID-19 mới.
Giảm từ số ca 5.669 được công bố vào ngày trước đó, đánh dấu số ca nhiễm mới ở thành phố này của Trung Quốc.
Giảm trong ngày thứ 13 liên tiếp.
Dù vậy, hiện vẫn không có chỉ dấu cho thấy tình trạng phong tỏa ở Thượng Hải đã kéo dài khoảng 5 tuần sẽ kết thúc sớm.
Giới chức y tế Thượng Hải không cung cấp chi tiết về tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngoài số ca nhiễm được phát hiện trong các cuộc xét nghiệm ở những người có nguy cơ cao.
Nhà chức trách hôm 3 tháng 5 cho hay, tính đến ngày 2 tháng 5, vẫn còn khoảng 2,54 triệu người trong tổng cộng.
Khoảng 25 triệu dân của Thượng Hải trải qua hình thức phong tỏa nghiêm ngặt.
Thành phố này sẽ tiếp tục tiến hành các cuộc xét nghiệm COVID-19 đại trà cho đến ngày bảy tháng 5.
Vào hôm 3 tháng 5, chính quyền khu vực Đông Bắc thành phố Đại Liên thuộc tỉnh Liêu Ninh thông báo.
Đợt xét nghiệm toàn thành phố sẽ được tiến hành hàng tuần, bắt đầu từ ngày 5 tháng 5.
Cùng ngày, Trịnh Châu ở tỉnh Hà Nam cũng cho biết họ sẽ thực hiện 3 đợt xét nghiệm hàng loạt.
Tại các khu vực trung tâm thành phố kéo dài đến ngày sáu tháng 5.
Sau kỳ nghỉ lễ quốc tế lao động năm nay, Đại Liên và Trịnh Châu là những thành phố mới gia nhập danh sách.
Các khu vực triển khai xét nghiệm thường xuyên để phát hiện sớm các ca covid mười chín trong cộng đồng.
Các động thái tương tự đã được triển khai tại thủ đô Bắc Kinh.
Trung tâm công nghệ Thâm Quyến và phía đông thành phố Hàng Châu.
Nếu tất cả thành phố cấp 1 và cấp 2 của Trung Quốc, khoảng 505 triệu dân.
Tiến hành xét nghiệm hàng loạt trong một năm, chi phí có thể lên tới 1.700 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương với 1,5% GDP, tương đương với 8,7% doanh thu tài chính công của đất nước vào năm ngoái.
Bắc Kinh vẫn kiên quyết theo đuổi chiến lược không COVID-19.
Trong bối cảnh nước này đang đối mặt với làn sóng dịch lớn nhất kể từ đợt bùng phát dịch.
Ở Vũ Hán vào hồi năm 2020.
Tuy nhiên, các nhà kinh tế cảnh báo các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt.
Đang cản trở mục tiêu tăng trưởng GDP đầy tham vọng của Trung Quốc, khoảng 5,5% vào năm 2025.
Cũng trong ngày 3 tháng 5, tổ chức xếp hạng tín dụng Fitch Ratings dự đoán ước tính.
Tăng trưởng kinh tế năm 2022 của Trung Quốc sẽ giảm từ 4,8 xuống 4,3%.
Bất chấp mọi hoài nghi, giới chức Trung Quốc nhấn mạnh rằng nỗ lực ngăn COVID-19 của nước này.
Đã điều chỉnh để phù hợp với các đặc điểm lây truyền mới của virus.
Giúp giảm thiểu tác động của các đợt bùng phát đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Kết quả tài chính tháng trước cho thấy một số công ty xét nghiệm COVID-19 lớn ở Trung Quốc.
Ghi nhận lợi nhuận hàng năm khổng lồ trong quý đầu tiên, tăng từ 58% lên 190%.
Omicron dường như đang khiến y tế thế giới đau đầu bởi những biến thể của nó.
Mỹ là quốc gia có số ca COVID-19 mới ngược dòng với thế giới, gia tăng ở hầu hết các bang.
Trong đó có Washington, Mississippi, Georgia, Maine, Hawaii, South Dakota, Nevada và Montana.
Tăng đến 50%. Làm thế nào để thích ứng an toàn với các loại biến chủng của Omicron là vấn đề đáng quan tâm.
Thủ phạm lần này là hậu duệ lây nhanh hơn của BA2 Omicron.
Hai nhánh khác thậm chí lây còn nhanh hơn là BA4 và BA5 đã chiếm tới gần 60% số ca COVID-19.
Trong làn sóng mới ở Nam Phi. BA4 và BA5 cũng từng xuất hiện ở Mỹ và 15 quốc gia khác.
Theo đài CNN, một nghiên cứu chưa xuất bản chính thức ở Nam Phi phát hiện ra khả năng BA4 và BA5 chủ yếu đến từ khả năng thoát miễn dịch.
Khiến những người nhiễm biến chủng phụ đầu tiên của Omicron là BA1 tái nhiễm khá dễ dàng.
Cơ quan y tế các nước hiện vẫn đang chọn giải pháp thích ứng an toàn, tập trung vào nghiên cứu thuốc kháng virus.
Cải tiến vaccine chống được biến chủng mới.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC vừa khuyến cáo người dân vẫn đeo khẩu trang trong các không gian công cộng trong nhà.
Trung Quốc dù chưa ghi nhận các dòng phụ mới, vẫn kiên trì theo đuổi chính sách Zero Covid.
Theo Reuters, phần lớn Thượng Hải vẫn đóng băng sau khi ghi nhận thêm 63 ca COVID-19 mới ngoài khu phong.
Tỏa. Tuy nhiên có kế hoạch bật đèn xanh cho một số hoạt động sản xuất.
Bắc Kinh đã tái kích hoạt các bệnh viện giã chiến, tạm đóng cửa một số ga tàu điện ngầm và tuyến xe buýt.
Song song với vòng xét nghiệm diện rộng thứ hai ở 12 trên 16 quận.
Quý vị thân mến, tình hình dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến khó lường.
Nhà nước ta vẫn đang cố gắng thực hiện mục tiêu kép chống dịch, đảm bảo phát triển kinh tế văn hóa xã hội cho người dân.
Vì thế hãy luôn vững vàng, sẵn sàng cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh, cải thiện đời sống.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.